Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp đoàn Liên Hợp Quốc do ngài Kamal Mahucha.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện thường trú chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam cùng đoàn đại biểu đến thăm nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao việc Liên Hợp Quốc đã phối hợp với Liên minh Nghị viện Thế giới IPU xây dựng bộ tiêu chí phát triển bền vững áp dụng đối với các đại biểu dân cử.
Quốc hội Việt Nam đang tiến tới triển khai phổ biến bộ tiêu chí này, qua đó góp phần nâng cao năng lực của các đại biểu Quốc hội trong công tác lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đề nghị Liên Hợp Quốc tiếp tục giúp đỡ Việt Nam trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu và thiên tai.
Cũng như việc xóa đói giảm nghèo của vùng dân tộc thiểu số, vùng núi cao có tỷ lệ tái nghèo còn cao.
Hỗ trợ các cơ quan của Quốc hội tổ chức tọa đàm, hội thảo liên quan đến các dự án luật, chuyên đề giám sát để qua đó nâng cao năng lực của các cơ quan Quốc hội và đại biểu.
Ngài Kamal Mahocha, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện thường trú UNDP tại Việt Nam khẳng định.
Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục hỗ trợ hợp tác với Quốc hội Việt Nam để đẩy mạnh chức năng giám sát, xây dựng pháp luật.
Cũng như trong việc thực hiện mục tiêu bền vững của chương trình nghị sự hai nghìn.